Tín của tổ chức Đảng và ngành giao thông vận tải. Căn cứ quy định số 07 QĐ-TVK ngày 28 tháng 8 năm 2018 của Bộ Chính trị về xử lý tổ chức Đảng vi phạm.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả của vi phạm.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật Ban cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải nhiệm kỳ.
Bằng hình thức cảnh cáo. Đối với đồng chí Nguyễn Hồng Trường, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Trong thời gian giữ cương vị là Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng.
Trưởng ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp Bộ Giao thông Vận tải.
Đồng chí cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải.
Chịu trách nhiệm cá nhân về ký các quyết định phê duyệt giá trị doanh nghiệp.
Phương án cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước tại nhiều doanh nghiệp, đơn vị thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Đề nghị Thủ tướng Chính phủ phê duyệt phương án cổ phần hóa cho cổ phần hóa không đúng thẩm quyền.
Vi phạm các quy định của pháp luật về cổ phần hóa, quản lý vốn tại các doanh nghiệp.
Đồng ý cho Tổng Công ty Cảng hàng không Việt Nam thực hiện một số hoạt động không đúng với quy định của Luật Doanh nghiệp năm 2000.
Và các quy định của chính phủ, thiếu kiểm tra để các doanh nghiệp được phân công phụ trách vi phạm.
Khuyết điểm gây thất thoát tài sản của nhà nước.
Quá trình kiểm điểm, đồng chí Nguyễn Hồng Trường đã nhận thức rõ vi phạm và trách nhiệm của mình.
Trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được phân công.
Vi phạm khuyết điểm của đồng chí Nguyễn Hồng Trường là nghiêm trọng.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, ngành giao thông vận tải và cá nhân đồng chí.
Căn cứ quy định số 102 QĐ-TVK ngày 15 tháng 12 năm 2017 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả của các vi phạm và quá trình công tác.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Hồng Trường.
Bằng hình thức cách chức Ủy viên Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải.
Nhiệm kỳ 2011-2016, 2016-2021. Đồng thời, Ban Bí thư yêu cầu.
Các cấp có thẩm quyền xử lý kỷ luật về hành chính đối với đồng chí Nguyễn Hồng Trường.
Đồng bộ với xử lý kỷ luật về Đảng.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố và bắt tạm giam.

bùi ngọc châu sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi chín nguyên là chủ tịch ủy ban nhân dân xã hoàng ngọc
Và Trương Thanh Thụ sinh năm 1982, nguyên là cán bộ địa chính xã Hoàng Ngọc.
Huyện Hoàng Hóa về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra từ tháng 10 năm 2015, lợi dụng chủ trương của Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Về chấp thuận cho công ty cổ phần May Thịnh Vượng được xây dựng nhà máy.
Trên phần diện tích đất sen canh của hai xã Hoàng Đạo và Hoàng Ngọc, huyện Hoàng Hóa.
Nên Bùi Ngọc Châu với tư cách là Chủ tịch UBND xã Hoàng Ngọc.
Đã chỉ đạo Trương Thanh Thụ là cán bộ địa chính xã và một số đối tượng khác.
Lập khống hồ sơ của 5 hộ dân thuộc diện bị thu hồi đất trên địa bàn xã Hoàng Ngọc.
Để nhận tiền đền bù, giải phóng mặt bằng từ công ty cổ phần May Thịnh Vượng.
Với tổng số tiền là 442 triệu đồng.
Sau khi nhận số tiền đền bù nói trên, Bùi Ngọc Châu và Trương Thanh Thụ đã chia nhau 300 triệu đồng.
Và cho vào việc xây dựng đường giao thông của xã số tiền 142 triệu đồng.
Khám xét nơi làm việc và nơi ở của hai đối tượng.
Lực lượng chức năng đã thu được nhiều tài liệu có liên quan đến vụ án.
Công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng vừa tiến hành thực nghiệm hiện trường vụ cướp giật tài sản.
Của tài xế taxi Mai Linh đối với Nguyễn Hoàng Vũ sinh năm 1990.
Trú tại phường 6 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Vào khoảng 2 giờ ngày 16 tháng 7, Vũ đón xe taxi Mai Linh.
Do anh Phạm Long điều khiển trước cầu Ông Đạo thuộc phường 1 Đà Lạt.
Về chùa Lộc Uyển tại phường 4 thành phố Đà Lạt.
Khi vừa đến trước cổng chùa, Vũ nói với anh Long mượn điện thoại để gọi cho vợ.
Khi anh Long vừa rút nguồn để đưa điện thoại.
Thì Vũ đã giật điện thoại và sấp tiền lẻ khoảng 200.000 đồng trên xe rồi bỏ chạy.
Sau khi nhận được tin báo của bị hại, công an thành phố Đà Lạt đã sàng lọc đối tượng.
Và bắt được Vũ khi đối tượng đang lẩn trốn tại một quán game bắn cá trên địa bàn.
Công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an phường 1 thành phố Vĩnh Long.
Đã mời đối tượng Đinh Hồng Anh 28 tuổi và Phạm Văn Tùng 30 tuổi cùng quê ở thành phố Hải Phòng.
Về cơ quan làm việc về hành vi phát tờ rơi quảng cáo với nội dung cho vay trả góp.
Vào ngày 16 tháng 7, nhận được tin báo của người dân có hai đối tượng lạ mặt thường xuyên.
Phát tán tờ rơi quảng cáo có dấu hiệu cho vay nặng lãi tại khu vực quảng trường thành phố Vĩnh Long.
Lực lượng công an tiến hành.
công an tp vĩnh long đã mời hai đối tượng về cơ quan làm việc
Bước đầu Hồng Anh khai nhận là bắt đầu đến Vĩnh Long và phát tờ rơi cho vay tiền trả góp.
Từ đầu năm 2019 đến nay với lãi suất cho vay thấp nhất là 5%.
Tiếp tục kiểm tra phòng trọ của hai đối tượng tại phường 3 thành phố Vĩnh Long.
Lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ hàng ngàn tờ rơi quảng cáo.
Với nội dung hỗ trợ tài chính cho vay trả góp, thủ tục nhanh gọn, giải ngân trong ngày.
Và hiện vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục làm rõ.
Chương trình An ninh ngày mới xin được tiếp tục với các nội dung đáng chú ý khác.
Đã có công điện về việc ứng phó bão gần Biển Đông.
Công điện gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố ven biển.
Từ Quảng Ninh đến Quảng Ngãi.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ Giao thông vận tải, Quốc phòng.
Thông tin truyền thông, Tài nguyên và Môi trường và Ngoại giao.
Triển khai các giải pháp ứng phó với cơn bão này.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão.
Có tên quốc tế là Danas.
Hồi 13 h ngày 16 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,1 độ Vĩ Bắc, 125,5 độ Kinh Đông.
Cách đảo Luzon khoảng 330 km về phía đông.
Dự báo từ 13 h ngày 16 tháng 7 đến 13 h ngày 17 tháng 7.
Bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày 17 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,7 độ Vĩ Bắc, 123,0 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía đông bắc đảo Luzon.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 11.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các bộ ngành, các tỉnh, thành phố vừa nêu.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, thông báo hướng dẫn kịp thời cho thuyền trưởng.
Các chủ phương tiện, tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển để thoát ra.
Hoặc không đi vào vùng nguy hiểm của bão, tổ chức theo dõi tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Và các hoạt động kinh tế trên biển, giữ thông tin liên lạc thường xuyên với các chủ phương tiện.
Để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra, sẵn sàng lực lượng phương tiện để cứu hộ cứu nạn.
Khi có yêu cầu, đồng thời trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về văn phòng thường trực.
Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, bắt đầu từ đầu năm 2019 cho đến nay.
Toàn tỉnh đã phát hiện gần 2.000 điểm cháy cho đến ngày 15 tháng 7, Phú Yên đã xảy ra 23 vụ cháy rừng.
Gây thiệt hại hơn 337 hecta rừng và đây cũng là năm khô hạn kéo dài.
Có số vụ cháy rừng cao nhất trong những năm gần đây.
Tình hình cháy rừng diễn ra nghiêm trọng nhất là trong khoảng thời gian từ ngày 25 tháng 6 cho đến ngày 8 tháng 7.
Tỉnh Phú Yên liên tiếp xảy ra 15 vụ gây thiệt hại hơn 300 hecta rừng trồng.
Trong đó nhiều vụ cháy lớn ở các huyện Tây Hòa, Phú Hòa.
Trong 22 vụ cháy rừng, các đơn vị chức năng và chính quyền địa phương đã phải huy động hơn 2.700 người tham gia chữa cháy.
Nòng cốt là lực lượng công an, quân đội và kiểm lâm.
Nhiều vụ cháy rừng, tỉnh Phú Yên đã phải huy động cả nghìn người.
Cùng các phương tiện chữa cháy chuyên dụng mới có thể khống chế được ngọn lửa.
Theo Chi cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên, nắng nóng làm hàng nghìn hecta rừng khô cháy.
Các địa bàn đang nằm trong tình trạng cảnh báo cháy rừng ở cấp rất nguy hiểm và cực kỳ nguy hiểm.
Là thị xã Sông Cầu, thành phố Tuy Hòa và các huyện Đồng Xuân, Sơn Hòa, Tuy Hòa, Phú Hòa, Tuy An và Sông Hinh.
Đây cũng là những vùng liên tục xảy ra cháy rừng từ đầu tháng 6 cho đến nay.
Người dân, chính quyền địa phương và các chủ rừng cần tuân thủ nghiêm ngặt các quy định về phòng chống cháy rừng trong mùa khô. Thưa quý vị và các bạn, hiện nay thành phố Đà Nẵng có một khu công nghệ cao và 5 khu công nghiệp. Tại đây thì cũng tồn tại những cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao như là các
Gia công chế biến gỗ, dệt may hay là các cơ sở hóa chất. Đặc biệt là trong mùa nắng nóng thì nguy cơ cháy nổ có những diễn biến phức tạp. Bởi vậy mà Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã thành lập đoàn kiểm tra liên ngành công tác phòng cháy chữa cháy đối với các cơ sở có nguy cơ xảy ra cháy nổ cao trong các khu công nghiệp. Và sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự.
Một công ty chuyên sản xuất chế biến các sản phẩm từ gỗ tại khu công nghiệp Thanh Vinh, quận Liên Chiểu.
Các thiết bị bảo vệ, cầu dao đóng ngắt đặt trong những hộp gỗ, vật liệu dễ cháy.
Đường dây điện trần cắm trực tiếp vào ổ cắm điện mà không có phích cắm.
Vật tư, sản phẩm lấn chiếm lối thoát nạn.
Những bất cập về công tác phòng cháy chữa cháy.
Cũng như những hạn chế về các trang thiết bị phục vụ cho công tác này đã được đoàn kiểm tra chỉ ra.
Phía cơ sở đã có những cam kết về hướng khắc phục trong thời gian tới.
Qua cái đợt kiểm tra thì của đoàn thì đơn vị cũng nâng cao được cái ý thức và cái trách nhiệm trong cái vai trò phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Bên cạnh đó thì đoàn cũng đã nhắc nhở và hướng dẫn thêm cho cơ sở trang bị thêm nhiều cái cơ sở vật chất.
Cũng như trang bị công cụ dụng cụ để ứng phó với những nguy cơ có thể là xảy ra cháy nổ bất cứ lúc nào tại cơ sở.
Đơn vị cũng thực hiện theo những nghị định của nhà nước và những cái chủ trương của chính phủ đã đưa ra.
Đơn vị sẽ cố gắng và sắp tới sẽ thực hiện tốt những cái vai trò theo cái quy định về phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Theo kế hoạch, từ nay đến cuối tháng 7, có 20 cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao trong các khu công nghiệp.
Sẽ được đoàn công tác tiến hành kiểm tra.
tập trung vào các nguy cơ cháy nổ cao trong các khu công nghiệp
Thực trạng hệ thống phòng cháy chữa cháy đã được trang bị tại cơ sở.
Bể nước chữa cháy, khả năng nhận thức xử lý tình huống của cán bộ nhân viên.
Trách nhiệm của người đứng đầu cơ sở đối với công tác phòng cháy chữa cháy tại cơ sở mình.
Sau khi kết thúc đợt kiểm tra thì đoàn kiểm tra sẽ có báo cáo cho giám đốc công an thành phố và Ủy ban nhân dân thành phố.
Và căn cứ trên thực tế kiểm tra các mặt tồn tại.
Đoàn kiểm tra sẽ có những kiến nghị cho người đứng đầu cơ sở.
Kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố và kiến nghị giám đốc thành phố đề ra các tham mưu cho Ủy ban nhân dân thành phố.
Và giám đốc thành phố các giải pháp phòng ngừa trong công tác an toàn phòng cháy chữa cháy.
Để nhằm giảm nguy cơ thấp nhất các vụ cháy nổ nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn thành phố.
Thực tế tại những cơ sở sản xuất có nguy cơ cháy nổ cao.
Luôn tiềm ẩn những rủi ro dẫn đến hậu quả nghiêm trọng nếu như công tác phòng cháy chữa cháy không được coi trọng.
Bởi vậy, công tác kiểm tra xử lý nghiêm những hành vi vi phạm trong lĩnh vực này cần được tiến hành kịp thời và thường xuyên.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết tình hình sốt xuất huyết trên thế giới diễn biến phức tạp.
Và đang gia tăng tại nhiều quốc gia trong khu vực.
Tại Việt Nam hiện nay số ca mắc sốt xuất huyết cả nước đã tăng 3,2 lần so với cùng kỳ của năm ngoái.
Đặc biệt là trong 5 tuần gần đây, số ca mắc tăng nhanh tại 34 tỉnh thành phố.
Của các khu vực miền Trung, Tây Nguyên và miền Nam.
Theo nhận định của Cục Y tế Dự phòng, số ca sốt xuất huyết tăng cao là do điều kiện thời tiết nắng nóng liên tục kéo dài.
Xen lẫn các đợt mưa là môi trường rất thuận lợi cho muỗi chuyển bệnh và loang quang phát triển.
Cùng với đó là tốc độ đô thị hóa nhanh, nhiều công trường xây dựng đất bỏ hoang, nhà trọ lán chạy.
Đây chính là môi trường thuận lợi cho muỗi và long quăng truyền bệnh khó kiểm soát triệt để.
Bên cạnh đó, ý thức của cộng đồng về phòng chống sốt xuất huyết chưa cao.
Người dân không chủ động diệt bọ gậy ngay trong hộ gia đình.
Thói quen tích chữ nước, không lật úp dụng cụ đã làm cho công tác kiểm soát vector phòng bệnh gặp rất nhiều khó khăn.
Chế tài xử phạt với cá nhân đơn vị làm phát sinh ổ bọ gậy truyền bệnh còn thực hiện rất hạn chế.
Đa số chưa được áp dụng tại các địa phương.
Các chiến dịch diệt bọ gậy cũng mang tính hình thức và không được duy trì lâu dài bền vững.
Hiện nay đang là cao điểm của mùa dịch sốt xuất huyết, dịch bệnh có nguy cơ bùng phát và diễn biến phức tạp.
Nếu như chúng ta không chủ động tích cực thực hiện các biện pháp phòng chống.
Để phòng bệnh cho bản thân, gia đình và mọi người xung quanh.
Bộ Y tế khuyến cáo mạnh mẽ người dân thực hiện các biện pháp phòng bệnh.
Gồm đậy kín tất cả các dụng cụ chứa nước để muỗi không vào đẻ trứng.
Hàng tuần thực hiện các biện pháp diệt loang quang bọ gậy.
Loại bỏ các vật liệu phế thải, các hốc nước tự nhiên không cho muỗi đẻ trứng.
Sử dụng các biện pháp phòng mũi đốt ngay cả ban ngày.
Tích cực phối hợp với ngành y tế trong các đợt phun hóa chất phòng chống dịch.
Đặc biệt khi bị sốt phải đến ngay cơ sở y tế để được khám và tư vấn điều trị.
Không được tự điều trị tại nhà.

đặc biệt khi bị sốt phải đến ngay cơ sở y tế để được khám và tư vấn điều trị
Cơ sở hoạt động sự nghiệp xe ô tô, phạt tiền từ 10 triệu đồng đối với hành vi vi phạm các quy định về xác định giá trị tài sản và.
tích cực phối hợp với ngành y tế trong các đợt phun hóa chất phòng chống dịch
Do đó, vấn đề đảm bảo an toàn giao thông luôn được đặt lên hàng đầu.
Tuy nhiên, theo các cơ quan chức năng, sau gần 15 năm khai thác và sử dụng.
Hầm đường bộ Hải Vân 1 đã trở nên quá tải, nhất là vào những lúc cao điểm.
Dẫn đến tình trạng là ùn tắc.
Thêm vào đó thì với đặc thù là hai tuyến đường dẫn tàu hầm Hải Vân.
Đều là đường đèo dốc, quanh co, mặt đường lại hẹp.
Thiếu các trang thiết bị phụ trợ cộng với ý thức của nhiều lái xe còn hạn chế.
Nên không ít các vụ va chạm, tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra.
Trước tình hình trên, Bộ Giao thông Vận tải đã và đang khẩn trương xây dựng.
Thi công hầm đường bộ Hải Vân 2 với mục tiêu là sẽ san sẻ bớt đi lưu lượng phương tiện qua lại.
Giảm thiểu nguy cơ tai nạn giao thông và quan trọng hơn cả đó là phát triển hơn nữa.
Hệ thống hạ tầng giao thông, phục vụ mục tiêu kết nối phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tuyến đường dẫn hai đầu vào hầm đường bộ Hải Vân.
Thuộc địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế và thành phố Đà Nẵng, có chiều rộng chỉ hơn 10 mét.
Là tuyến đường lưu thông hai chiều cấm vượt thì với lượng xe trung bình một ngày đêm khoảng trên 10.000 lượt.
Mỗi khi có va chạm, tai nạn giao thông xảy ra thì cả một tuyến đường dẫn và trong hầm.
Luôn trong tình trạng ùn tắc cục bộ trong một thời gian dài.
Với lưu lượng xe khoảng 11.500 xe một ngày qua tuyến đường vào tuyến đường hầm Hải Vân.
Thì được sự điều tiết của hầm Hải Vân.
Bình thường thì thông suốt nhưng mà vào những ngày lễ đột biến.
Ngày lễ thì lượng xe sẽ đông lên rất nhiều và xảy ra tình trạng kẹt xe.
Cái tình trạng ùn tắc giao thông trong hầm và trên tuyến đường dẫn thường xuyên xảy ra.
Mức độ xảy ra tai nạn cũng rất là thường xuyên.
Việc đấy thì đỡ mà tăng cường đảm bảo công tác an toàn đấy.
Thì ban an toàn giao thông Đà Nẵng, thành phố Đà Nẵng cùng với.
Vận hành và chủ đầu tư cũng thường xuyên kiểm tra và tăng cường hệ thống an toàn giao thông trên tuyến.
Để đảm bảo là công tác đảm bảo an toàn luôn luôn đặt lên hàng đầu.
Để tạo điều kiện hạn chế tối đa thiệt hại cho người giao thông qua dự án.
Không những thế, việc ùn tắc tai nạn giao thông kéo dài sẽ gây ra lãng phí rất lớn.
Vì vậy, việc đầu tư mở rộng dự án hầm Hải Vân 2 có vai trò quan trọng trong việc giải quyết bài toán trên.
Được khởi công từ năm 2016, hiện tại.
Dự kiến hoàn thiện cuối tháng 3 năm 2025.
Ngoài ra, các công trình phụ trợ cảnh quan cũng sẽ kết thúc trong tháng 5 năm hai nghìn.
Điều này có vai trò hết sức quan trọng trong khi lưu lượng phương tiện ngày càng phát triển.
Thì đến nay là tiến độ đào hầm là chỉ còn khoảng 600 mét.
Nữa là chúng tôi sẽ hoàn thành công tác đào hầm là công việc khó khăn nhất của dự án đã đi qua.
Còn ngoài ra thì toàn bộ trên tuyến thì toàn bộ cái hệ thống cầu trên tuyến này chúng tôi cũng đã xây dựng xong về phần mố trụ.
Và hiện nay chúng tôi đang thi công phần dầm.
Khối lượng toàn bộ dự án hiện nay là đạt được là khoảng 60% khối lượng.
Và cái công việc mà sắp tới chúng tôi sẽ tập trung mà chỉ đạo nữa là công tác mua sắm thiết bị và đào tạo chuyển giao công nghệ.
Đến khi hầm Hải Vân 2 hoàn thành vào năm 2020 thì chúng tôi đã đưa vào vận hành ngay.
Nếu hầm Hải Vân 2 được hoàn thiện sớm thì lượng xe sẽ được đi hai chiều.
Riêng biệt, việc đảm bảo an ninh chính trị trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Cũng như là trên tuyến sẽ được đảm bảo.
Lúc đó thì tình trạng tai nạn ùn tắc sẽ được giảm đáng kể.
Cũng theo ban quản lý dự án hầm đường bộ Hải Vân.
Theo đó, mở rộng hầm lánh nạn thành hầm chính thứ hai và mở rộng cầu, đường dẫn quy mô 4 làn xe.
Với việc này chắc chắn sẽ giúp các phương tiện cơ giới có thể lưu thông an toàn, nhanh hơn trên tuyến.
Sắp tới cái hệ thống cao tốc mà đã Bắc Nam ấy, khi mà đưa vào khai thác hoàn thành.
Thì những cái hầm này nó sẽ là.
Cái kết nối luôn và nó thành một cái hệ thống rất là đồng bộ.
Đảm bảo giao thông thông suốt an toàn trên phạm vi cả nước.
Và đặc biệt là nó mang lại hiệu quả rất là lớn, đó là mang lại cái hiệu quả kinh tế rất lớn.
Là góp phần vào cái việc giải quyết cái ách tắc giao thông này.
Tức là không còn ách tắc giao thông như trước đây là phải vì nó không còn sụt trượt nữa.
Thứ hai nữa là giao thông nhanh thì nó tiết kiệm được chi phí, tiết kiệm được thời gian.
Cũng như là về cái kinh phí phí vận tải.
Hiện tại, hàng trăm các kỹ sư, công nhân đang ngày đêm tích cực thi công để kịp tiến độ thông xe thông tuyến.
Để đưa việc khai thác hoàn toàn tuyến sớm nhất có thể.
Cùng với đó, việc đi vào sử dụng hầm Hải Vân 2 sẽ giải quyết phần nào bài toán.
Ùn tắc, tai nạn giao thông thường xuyên xảy ra tại hầm Hải Vân.
Bộ.
Thời tiết nắng mưa.
Thất thường ở miền Bắc đang là điều kiện thuận lợi cho các loại dịch bệnh như là sốt xuất huyết.
Tay chân miệng hay là sởi phát triển và có thể bùng phát thành dịch.
Đặc biệt là những dịch bệnh này thì xuất hiện chủ yếu ở trẻ em do có sức đề kháng kém, hệ miễn dịch chưa hoàn thiện.
Theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Từ đầu năm cho đến nay, toàn thành phố đã ghi nhận 1.544 trường hợp mắc sởi.
Đáng chú ý, bệnh nhân phân bố tại 30 trên 30 quận huyện.
Là Hoàng Mai, Thanh Xuân, Tây Hồ, Cầu Giấy, Thanh Trì.
Nhận định về tình hình dịch bệnh hiện nay, các chuyên gia y tế dự phòng cho rằng.
Các dịch bệnh nguy hiểm trên thế giới như cúm Ah7N9 vẫn diễn biến phức tạp và có nhiều nguy cơ xâm nhập vào nước ta.
Một số bệnh có vaccine dự phòng như sởi, ho gà, bạch hầu, viêm não Nhật Bản.
Vẫn có nguy cơ xảy ra các ổ dịch tại nơi có tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Để chủ động phòng chống dịch bệnh mùa hè, các địa phương cần thực hiện nghiêm.
Việc rà soát, tổ chức tiêm vét, tiêm bổ sung, đảm bảo tỷ lệ tiêm chủng đạt ít nhất 95.
Nhất là đối với các bệnh như sởi, ho gà, bạch hầu, viêm não.
Thưa quý vị, có thể thấy là đa số những nơi có dịch bệnh bùng phát đều là có tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Hiện tiêm phòng là biện pháp tạo miễn dịch được coi là giải pháp tối ưu để đề phòng, phòng ngừa dịch bệnh.
Nhờ sử dụng vaccine dự phòng mà nhiều bệnh truyền nhiễm đã được thanh toán.
Loại trừ hoặc là giảm đáng kể số người mắc.
Và số người tử vong. Vâng, tuy nhiên là không phải trên thực tế ai cũng nhận ra được vai trò quan trọng của vaccine.
Nhất là khi thời gian qua trên cả nước đã xảy ra một số tai biến nặng sau khi tiêm phòng vaccine 5 trong 1.
Và điều này đã gây lo lắng cho các bậc cha mẹ khi có con ở độ tuổi tiêm phòng ngừa.
Thậm chí là còn xuất hiện cả trào lưu là anti vaccine.
Vâng ạ, phong trào tẩy chay vaccine thì đã có từ lâu, đã trở thành một nỗi lo lắng.
Không chỉ của Việt Nam mà còn ở nhiều quốc gia trên thế giới đối với sức khỏe của người dân.
Từ những lời đồn đại vô căn cứ trên mạng.
Xã hội mà nhiều người đã từ chối tiêm vaccine cho con mình để lại những hậu quả nghiêm trọng.
Vaccine độc vì chứa các hóa chất nguy hiểm.
Vaccine có thể có tác dụng ngược khiến bạn nhiễm bệnh.
Đứa trẻ đang bình thường tiêm vào nó sẽ phát triển chậm và ngố hơn hẳn.
Những suy đoán không có đầy đủ bằng chứng khoa học đã dấy lên nỗi sợ hãi cho phụ huynh.
Tâm lý của bố mẹ thôi.
Thấy nhiều trường hợp như là tiêm cho con mà bị.
Xảy ra tai nạn thì cũng sợ.
Nên tìm đến cái điểm tiêm mà an toàn.
Em thấy những người mà nói là không cho con đi tiêm á, thì em thấy như thế nó cũng không là tốt.
Bởi vì người ta đã nghiên cứu ra cái vaccine thì mình nên cho nó có cái vaccine để mai kia nó ốm đau thì nó phòng bệnh nó sẽ tốt hơn ạ.
Theo thống kê của khoa truyền nhiễm Bệnh viện Nhi Trung ương.
Hầu hết các trường hợp trẻ được chẩn đoán mắc sởi điều trị tại khoa đều chưa tiêm phòng.
Hai bệnh khác gần đây cũng bùng phát trở lại đã cướp đi sinh mạng của hàng chục trẻ em do không được trích ngừa vaccine là ho gà và viêm gan B.
Anti vaccine là trào lưu trên mạng ảo nhưng lại ảnh hưởng đến cuộc sống thật, đặc biệt là trẻ em.
Phong trào anti vaccine trước đây thì nó cũng còn lẻ tẻ thôi, nó chưa phát triển mạnh mẽ.
Nhưng mà bắt đầu từ năm 2014, sau khi xảy ra một vài các cái biến cố liên quan đến vaccine.
Thì cái phong trào này bắt đầu bùng lên và người dân của chúng ta thì đa phần mọi người không được chuẩn bị.
Về các kiến thức nền tảng cơ bản, cho nên là khi nghe thấy những cái tai biến họ rất là sợ.
Chính vì vậy mà để lại một cái hậu quả rất là lớn là năm 2014 là cái dịch sởi bùng phát.
Để nói về nhóm anti vaccine thì không chỉ ở Việt Nam mà trên thế giới cũng đã từng có xuất hiện những cái nhóm anti vaccine như vậy.
Và mỗi khi mà cái nhóm anti vaccine này phát triển thì đồng hành với nó sẽ là cái dịch bệnh nó sẽ bùng phát theo.
Bởi vì là chúng ta cũng biết là lợi ích của vaccine thì là rất là to lớn.
Nhờ vaccine mà chúng ta đã thanh toán được một số bệnh, thí dụ như là đậu mùa, bại liệt hay uốn ván sơ sinh.
Khi anti vaccine thì ảnh hưởng trực tiếp đầu tiên là đối với những cá thể, những cái cá nhân của người mà được tiêm chủng.
Họ đã không được tiêm chủng đầy đủ thì họ sẽ cái nguy cơ mắc bệnh đối với mình.
Và thứ hai là sẽ dẫn đến là nguy cơ mắc bệnh đối với những nhóm xung quanh.
Ví dụ như là môi trường trường học hay là cơ quan công sở và lớn hơn nữa đó là đối với cả cộng đồng.
Theo dữ liệu mới công bố của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, năm 2018.
Trên thế giới có khoảng 229.000 ca bệnh sởi, tăng 30% so với con số 170.000 ca năm 2010.
Trong số đó có tới 13.600 trường hợp mắc bệnh đã tử vong.
Trước những nguy cơ từ phong trào anti-vaccine, mới đây WHO đã xếp tình trạng lưỡng lự hoặc từ chối tiêm vaccine.
Vào danh sách 10 mối đe dọa sức khỏe toàn cầu năm hai nghìn hai mươi.
Vâng thưa quý vị, để tránh cho các bậc cha mẹ hoang mang rồi bỏ tiêm vaccine khiến cho trẻ dễ mắc bệnh.
Nhất là trong thời điểm dễ phát sinh dịch bệnh như hiện nay thì theo tôi các cơ quan chức năng.
Các ngành chức năng thì cũng nên có những giải pháp để cung cấp đầy đủ thông tin về tiêm chủng đến với người dân.
Bên cạnh những điều này thì các phụ huynh khi đưa con đi tiêm chủng cũng cần phải phối hợp với các cán bộ y tế.
Để đảm bảo an toàn cho trẻ.
Thay vì chúng ta phó thác hoàn toàn cho nhân viên y tế, các bậc cha mẹ cũng nên trang bị kiến thức cần thiết.
Khi đưa trẻ đi tiêm chủng, chăm sóc bé trước và sau khi tiêm để hạn chế những tác dụng phụ không mong muốn.
Với một quy trình tiêm chủng chuẩn thì các bậc phụ huynh cần biết những điều sau.
Với một quy trình tiêm chủng chuẩn thì thứ nhất là việc bảo quản vắc xin thì đã được Bộ Y tế cấp phép về mặt quyết định sử dụng.
Cũng như là việc bảo quản tại các trung tâm theo đúng dây chuyền lạnh.
Thứ hai là trước khi tiêm thì bao giờ các trẻ cũng sẽ được qua một bước gọi là khám sàng lọc.
Các bác sĩ sẽ khám với những đối tượng mà đủ điều kiện sức khỏe tiêm chủng thì chúng ta sẽ tư vấn chỉ định vaccine cho gia đình.
Và đồng ý thì bác sĩ sẽ chỉ định vaccine tiêm cho con.
Tại phòng tiêm thì bé sẽ được thực hiện tiêm theo các bước đầy đủ theo quy trình của tiêm chủng an toàn.
Và trong đó thì trước khi tiêm thì các bố mẹ sẽ được giới thiệu về các cái kiểm tra vaccine mà con được tiêm trong ngày hôm nay.
Và đối chiếu với chỉ định của bác sĩ.
Sau khi trẻ tiêm chủng, cha mẹ cần cho trẻ ở lại điểm tiêm chủng 30 phút.
Để kịp thời theo dõi và xử trí nếu có những phản ứng bất thường xảy ra.
Ngoài ra, để đảm bảo an toàn cho trẻ, các bậc cha mẹ cần biết cách theo dõi và chăm sóc sau tiêm chủng.
Sau tiêm chủng thì trẻ sẽ có một số cái dấu hiệu phản ứng thông thường, đó là sốt hoặc là sưng đau tại vị trí tiêm.
Thì tại nhà thì cha mẹ có thể thực hiện theo cái hướng dẫn mà chúng tôi đã có ghi ở trên sổ.
Ví dụ như là trẻ sốt thì có thể nới lỏng quần áo, lau chườm, cho bú nhiều hơn.
Còn ngoài ra thì những cái dấu hiệu nặng đó là những dấu hiệu nguy hiểm cha mẹ cần đặc biệt lưu.
Ví dụ như là sốt cao trên 39 độ, co giật, tím tái, ly bì, hôn mê, những cái dấu hiệu đó.
Khi bất cứ có dấu hiệu này thì chúng ta cần phải tới cơ sở y tế ngay lập tức.
Và chúng tôi cũng có số điện thoại hotline để hỗ trợ cho cha mẹ những trường hợp mà cần thiết.
Các phản ứng nặng như sốc phản vệ thường rất hiếm gặp.
Phản ứng này cần được theo dõi, phát hiện sớm và xử trí kịp thời tại các cơ sở y tế.
Những thông tin mà các chuyên gia vừa cung cấp cho quý khán giả vừa rồi chính là những kiến thức rất quan trọng.
Mà mỗi bậc phụ huynh có con trong độ tuổi tiêm chủng cần phải ghi nhớ.
Để có được cách thức chăm sóc, phát hiện và xử lý kịp thời với những phản ứng sau tiêm nếu có ở trẻ.
Đồng thời cũng rất mong là các bậc phụ huynh không nên quá lo lắng mà dẫn đến những việc làm tiêu cực như là không cho trẻ đi tiêm.
Đây cũng là thông điệp mà có thể bạn quan tâm ngày hôm nay muốn gửi đến quý khán giả.
Mở đầu bản tin là một cập nhật về tình hình an ninh trật tự.
Thưa quý vị, Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phát hiện hàng chục người vào quán bar trên địa bàn để thác loạn ma túy.
Hiện hồ sơ vụ việc đang được hoàn tất để xử lý theo quy định.
Vào rạng sáng ngày 16 tháng 7, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận 7.
Ập vào kiểm tra quán bar 369 trên đường Lê Văn Lương, phường Tân Hưng, quận 7.
Qua kiểm tra, công an phát hiện Võ Minh Triều sinh năm 2000, Nguyễn Thành Hậu sinh năm 1996.
Và Đặng Văn Quá sinh năm 1993 có hành vi tàn trự trái phép chất ma túy.
Gồm ba viên nén màu xanh, hai gói ni lông chứa tinh thể không màu.
Mươi khách đang chơi tại đây đã bị đưa về lấy lời khai.
Kết quả kiểm tra ma túy có 13 người dương tính.
Quán bar 369 là tụ điểm ăn chơi được nhiều người biết đến.
Nhiều lần bị công an địa phương kiểm tra và phát hiện khách phê ma túy.
Mới đây nhất là tháng 9 năm 2018, Công an quận 7 kiểm tra quán bar này.
Và phát hiện 20 trường hợp dương tính với ma túy.
Thưa quý vị, lần đầu tiên tại thành phố Hồ Chí Minh ứng dụng phương pháp trị liệu không xâm lấn.
Sử dụng sóng xung kích cho quá trình lưu thông mạch vành cơ tim.
Sau 9 tháng đưa vào triển khai, hiện đã có 10 bệnh nhân tại Bệnh viện Thống nhất.
Được điều trị hiệu quả bằng phương pháp này.
Sau hơn một tháng điều trị tại khoa tim mạch Bệnh viện Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh,
Bằng phương pháp trị liệu không xâm lấn, sử dụng sóng xung kích.
Cho quá trình lưu thông mạch vành cơ tim. Bệnh nhân này đã có tiến triển tốt hơn.
Được biết trước đó bệnh nhân đã có tiền sử tim mạch, huyết áp, tiểu đường.
Và đã được đặt 4 stent động mạch chủ.
Tôi thì bị nhồi máu cơ tim và cái hệ quả thì nó dẫn đến cái bị suy tim.
Do đó khi mà tôi vào điều trị tại bệnh viện Thống Nhất thì bác sĩ cho sử dụng.
Cái công nghệ Shockwave và tôi đã làm lần thứ nhất cách đây một tháng.
Đây là lần thứ hai và tôi thấy rằng là sau cái lần thứ nhất.
Thì cái sức khỏe tôi nó có cải thiện rõ rệt. Và cái.
Cái độ suy tim thấy nó giảm, tức là trước đây khi lúc suy tim thì tôi đi lên lầu.
Thì chỉ cứ đến mỗi một tầng là phải đứng nghỉ.
Sau làm đợt vừa rồi thì tôi, cái hôm chủ nhật vừa rồi tôi đã đi lên tới được tới lầu 4.
Là không phải đứng thở nữa.
Theo các bác sĩ, bệnh động mạch vành là một trong những nguyên nhân.
Gây tử vong cao nhất trong các bệnh lý.

Có khoảng 5,8 triệu ca bệnh mới.
Và khoảng 40 triệu người trên thế giới mắc bệnh động mạch vành.
Tính đến nay, Bệnh viện Thống Nhất là đơn vị đầu tiên ở phía Nam.
Triển khai kỹ thuật mới này.
Những bệnh nhân không thể điều trị bằng phương pháp tái thông động mạch vành.
Bằng can thiệp hoặc phẫu thuật bắc cầu.
Sẽ được bác sĩ chỉ định sử dụng phương pháp này.
Thì cái phương pháp này là một phương pháp mới được đưa về tại Việt Nam.
Thì cái phương pháp này nó mục đích là làm cải thiện.
Cái tình trạng đau của bệnh nhân.
Sẽ giảm tần số số lần đau ngực trong vòng tuần.
Và đồng thời nó cũng làm tăng khả năng gắng sức cho bệnh nhân.
Dựa trên một số test như là test đi bộ gắng sức trong vòng 6 phút.
Kỹ thuật trị liệu sử dụng sóng xung kích cho quá trình lưu thông mạch vành cơ tim.
Giúp bệnh nhân tim mạch có thêm sự lựa chọn mới trong điều trị với hiệu quả cao.
Đây cũng là khuynh hướng y tế thông minh.
Đang được các bệnh viện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh áp dụng.
Nhằm đem đến kết quả điều trị cao nhất cho người bệnh.
Nắng nóng kéo dài từ nhiều tháng qua đã gây mất trắng 20 hectare lúa vụ hè thu.
Ở xã miền núi Hành Tín Tây, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Không chỉ vậy, tình hình này cũng đang đe dọa các địa phương khác ở tỉnh.
Sau hơn một tháng nỗ lực đầu tư gieo xạ hai sào lúa vụ hè thu.
Kết quả mà ông Phượng nhận được chỉ là những thửa ruộng trống trơn khô khốc.
Nắng nóng kéo dài, nguồn nước tưới từ hồ chứa cây quyên.
Dẫn về cánh đồng bị đứt đoạn ngay từ đầu vụ.
Những hạt giống vừa kịp nảy mầm đã chết khô.
Khiến cho ông Phượng và nhiều nông dân trong vùng đối diện với nhiều khó khăn. Nói chung là có vụ ba rồi.
Coi như không có làm gì được hết á. Sợ rồi bắt đầu là nó chết luôn thôi. Nói chung là bấy hè thu bấy năm là trời không có mưa đó, thành có sợ thì cũng sợ từ cái đoạn đường đó vô đây thôi, chứ còn ngoài đó không có sợ được. À, thế còn năm nay? Năm nay thì nói chung là khô trắng luôn, mất trắng luôn á, nói chung là không có làm gì được hết.
Nhà nước là có hỗ trợ không thôi chứ còn người nông dân đây chịu chết thôi, không có làm ăn gì được hết.
Tính đến thời điểm hiện tại, đã có 20 trên 150 hectare lúa vụ hè thu của xã miền núi Hành Tín Tây.
Bị thiệt hại hoàn toàn vì nắng nóng.
Hàng chục hecta lúa đang vào giai đoạn đứng cái, làm đồng.
Cũng đã đứng trước nguy cơ mất trắng vì không có nước tưới.
Nắng hạn kéo dài, mực nước ở các hồ chứa nước trên địa bàn xã như hồ Đập Làng, hồ Khe Quyên.
Đang dần xuống mực nước chết, hệ thống sông suối cũng khô trơ đáy, ruộng đồng nứt nẻ.
Phương án chống hạn của chính quyền và người dân nơi đây không thể thực hiện một cách triệt để.
Diện tích lớn còn lại đó thì bây giờ các cái suối nó đều khô hết rồi.
Thì bây giờ người dân thấy là không thể là cứu quản được.
Thì về cái mục đích lâu giờ đó của sở thì vẫn là cái lớn nhất là đề nghị với tỉnh.
Nên quan tâm xây dựng cái hồ chứa nước suối đá.
Rồi hướng nước xuống đó thì phục vụ cho năm thôn, trong đó thôn Trũng Kè 1, thôn Phú Khương, thôn Phú Thọ và thôn Trũng Kè 2.
Thì có như vậy đó thì mới giải quyết được cái việc mà chống hạn trong các năm tiếp theo.
Thì về đối với hành đến Tây năm 2019 thì cái sản lượng lương thực thì có khả năng là không đạt.
Và cái khó khăn thứ hai nữa là lương thực để phục vụ cho người.
Tại chỗ là cũng còn khó khăn.
Thì đối với xã cũng kiến nghị với các ngành của cấp trên nên có cái biện pháp mà hỗ trợ về cái lương thực.
Nắng hạn không chỉ gây thiệt hại nặng cho vụ lúa hè thu ở xã Hành Tín Tây.
Mà nhiều diện tích lúa ở xã Hành Tín Đông cũng rơi vào tình trạng tương tự.
Công tác chống hạn cứu lúa của người dân hai xã miền núi sẽ càng gặp nhiều khó khăn, bất lợi hơn.
Khi thời tiết nắng nóng được dự báo còn kéo dài trong nhiều ngày tới.
Và nguy cơ thiếu hụt lương thực trong những tháng cuối năm sẽ khó tránh khỏi.